Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua thì bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện kịp thời ngăn chặn nhiều nhóm thanh niên tụ tập chạy xe với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, có dấu hiệu đua xe trái phép.
Đây là một nhóm đối tượng điều khiển xe mô tô với tốc độ cao, chạy xe lạng lách, có dấu hiệu tụ tập đua xe, vừa bị tổ công tác phương án 12 gồm lực lượng cảnh sát giao thông trật tự, cảnh sát hình sự và cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hạ Long bắt giữ.
Hầu hết các phương tiện vi phạm đã được thay đổi ống xả, hệ thống đèn và gia tăng công suất động cơ.
Bước đầu điều tra, ngoài việc sử dụng mạng xã hội thành lập hội nhóm tụ tập chạy xe lạng lách, các đối tượng vi phạm còn sử dụng các giải băng có dấu hiệu nhận biết riêng, tụ tập về các tuyến đường trung tâm thành phố Hạ Long, chạy xe lạng lách, bốc đầu. Có bao nhiêu xe tất cả? Cháu không nhớ, tầm 10 xe thôi. Tầm 10 xe, dán chữ logo là Hạ Long và đeo giải băng là OMP. Thành lập nhóm lâu chưa? Mới được bao nhiêu lâu? Một tháng nay. Qua các cái biện pháp nghiệp vụ.

bước đầu điều tra ngoài việc sử dụng mạng xã hội thành lập hội nhóm tụ tập về các tuyến đường trung tâm tp hạ long chạy xe lạng lách bốc đầu